Và thưa quý vị, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh đã có văn bản gửi Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Về việc lập danh sách tiêm vaccine phòng COVID-19 đợt 5 cho người trên 65 tuổi.
Theo đó, trong đợt năm này, thành phố Hồ Chí Minh được phân bổ tiếp nhận hơn 1,1 triệu liều vaccine ngừa Covid-19.
Thành phố sẽ ưu tiên tiêm vaccine cho người có bệnh mãn tính, người trên 65 tuổi.
người nghèo đối tượng chính sách, người lao động làm việc tại các doanh nghiệp.
Cơ sở sản xuất kinh doanh dịch vụ tiện ích, thực phẩm chăm sóc sức khỏe.
Và một số ngành nghề khác.
Đợt tiêm vaccine này cũng sẽ ưu tiên cho công nhân người nước ngoài trên địa bàn thành phố.
Sẽ có 630 điểm tiêm chủng tại 312 trạm y tế quận huyện.
Và mỗi quận huyện sẽ tổ chức thêm một địa điểm tiêm chủng khác.
Trung bình mỗi điểm tiêm cho 120 người mỗi ngày.
Dự kiến đợt tiêm chủng này sẽ được tiến hành trong 2 đến 3 tuần.